Trong khi đó, thực tế, người lao động nghỉ việc để cách ly, theo dõi, tự điều trị COVID-19 có nhiều giấy tờ có thể làm căn cứ xác thực.
Vì vậy, công nhận 7 loại giấy tờ nêu trên giá trị như giấy chứng nhận nghỉ việc để hưởng bảo hiểm xã hội, chi trả chế độ ốm đau là giải pháp hợp lý nhất.
Thưa quý vị, ở Tây Ban Nha, một người phụ nữ 31 tuổi tiêm phòng đủ mũi vaccine lại có kết quả tái mắc COVID-19 chỉ sau chưa đầy 3 tuần.
Trường hợp này do các nhà nghiên cứu ở Tây Ban Nha mô tả.
Họ sẽ báo cáo chi tiết về ca bệnh nói trên tại Đại hội Vi sinh lâm sàng và bệnh truyền nhiễm châu Âu diễn ra ở Lisbon, Bồ Đào Nha vào ngày 23 đến 26 tháng 4.
Theo các chuyên gia, khoảng cách 20 ngày giữa các lần nhiễm là thời gian ngắn nhất mà họ từng ghi nhận.
Người bệnh là nhân viên y tế, lần đầu dương tính với nCoV trong đợt xét nghiệm RT-PCR sàng lọc định kỳ ở nơi làm việc vào ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Nữ bệnh nhân đã được tiêm đủ hai mũi vaccine và mũi nhắc lại trước đó 12 ngày.
Bệnh nhân không xuất hiện bất kỳ triệu chứng nào, tự cách ly 10 ngày trước khi trở lại làm việc.
Sau đó đến ngày 10 tháng 1, chỉ sau 20 ngày có kết quả dương tính đầu tiên, cô bị ho, sốt, cảm thấy không khỏe.
Khi làm xét nghiệm RT-PCR, kết quả dương tính với nCoV.
Kết quả giải trình tự toàn bộ bộ gen cho thấy bệnh nhân đã nhiễm hai chủng SARS-CoV-2 khác nhau.
Lần lây nhiễm đầu tiên vào tháng 12 đó là biến chủng Delta, lần thứ hai vào tháng 1 năm sau là biến chủng Omicron.
Biến chủng Omicron đã được Tổ chức Y tế Thế giới xếp vào nhóm đáng quan ngại trước đó hơn một tháng vào ngày 26 tháng 11 năm 2021.
Sau đó Omicron nhanh chóng trở thành biến chủng thống trị trên toàn cầu, có khả năng lây nhiễm cao hơn nhiều so với Delta.
Và có thể né tránh miễn dịch từ lần tiêm chủng hoặc mắc COVID-19 trước đó.
Tiến sĩ Gemma Recio thuộc Viện Institut Català de Salut Tarragona, Tây Ban Nha, tác giả của nghiên cứu cho biết.
Trường hợp này cho thấy khả năng của Omicron trong việc tránh khỏi miễn dịch mà chúng.
Đã có từ lần lây nhiễm trước với biến chủng khác hoặc từ vaccine.
Nói cách khác, những người đã mắc COVID-19 không thể tự tin họ được bảo vệ chống khỏi nguy cơ tái mắc.
Ngay cả khi đã tiêm phòng đầy đủ.
Vị chuyên gia này cũng lưu ý, miễn dịch từ lần mắc trước đó và tiêm chủng giúp bảo vệ một phần.
Giảm nguy cơ bị bệnh nặng, nhập viện ở những người nhiễm Omicron.
Vị chuyên gia nói thêm, trường hợp này cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc giám sát liên tục bộ gen của virus.
Trong những F đã tiêm chủng đầy đủ hoặc tái mắc.
Việc theo dõi như vậy sẽ giúp phát hiện các biến chủng có khả năng né tránh một phần phản ứng miễn dịch.
Hiện các chuyên gia vẫn đang tiếp tục theo dõi trường hợp này.
Tuy nhiên, số người mắc như vậy không phải đa số.
Chúng ta vẫn nên có niềm tin vào vaccine phòng COVID-19.
Trong khuyến cáo ngày 22 tháng 4, WHO cho rằng trong số các thuốc trị COVID-19.
Thì Paxlovid là thuốc có hiệu quả nhất cho những bệnh nhân COVID-19 bị nhẹ.
Nhưng vẫn có nguy cơ nhập viện cao.
Ngoài Paxlovid, hiện còn có các thuốc khác như là Molnupiravir của hãng Sược Mech.
Và thuốc truyền tĩnh mạch Remdesivir của Gilead.
Khuyến cáo của WHO được đưa ra dựa trên đánh giá hai thử nghiệm thuốc Paxlovid trên 3.100 bệnh nhân.
Cho thấy thuốc có khả năng giảm tỷ lệ nhập viện đến 85%.
Đối với các bệnh nhân có nguy cơ cao, Paxlovid có thể giảm 84 trường hợp nhập viện trên mỗi 1.000 bệnh nhân.
Những phương pháp điều trị này không thay thế cho việc tiêm ngừa.
Chúng chỉ cung cấp cho chúng ta một lựa chọn điều trị khác cho những bệnh nhân có nguy cơ cao hơn.
Bà Janet Diaz, người đứng đầu về quản lý lâm sàng của WHO nói.
Những bệnh nhân có nguy cơ cao là những người mắc các bệnh mãn tính, suy giảm miễn dịch hoặc chưa được tiêm ngừa.
Khuyến cáo của WHO chỉ áp dụng đối với người trên 18 tuổi, ngoại trừ phụ nữ đang mang thai hoặc cho con bú.
WHO cũng không khuyến cáo sử dụng Paxlovid cho những người có nguy cơ thấp vì lợi ích không cao.
Đối với những trường hợp mắc bệnh nặng, WHO cho biết không có đủ dữ liệu để đưa ra khuyến nghị.
Tuy nhiên, WHO bày tỏ lo ngại về sự hạn chế.
Trong việc sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Thuốc chỉ có thể được sử dụng khi bệnh ở giai đoạn đầu.
WHO cho biết, điều đó có nghĩa là bệnh nhân phải được xét nghiệm nhanh chóng và được các bác sĩ kê đơn thuốc.
Những điều có thể là trở ngại tại các quốc gia có thu nhập thấp và trung bình.
Đối với Paxlovid, các bệnh viện phải uống thuốc trong vòng 5 ngày kể từ sau khi xuất hiện triệu chứng.
và liệu trình kéo dài 5 ngày.
Thuốc Remdesivir có thể sử dụng trong vòng 7 ngày sau khi xuất hiện triệu chứng.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, chính quyền Đài Loan Trung Quốc mới đây đã phê duyệt mũi vaccine tăng cường thứ hai.
Cho người từ 65 tuổi trở lên và liều tăng cường thứ ba cho người bị suy giảm miễn dịch.
Việc phê duyệt tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường nói trên của Đài Loan.
Nhằm mục tiêu đẩy mạnh cuộc chiến chống lại sự gia tăng đột biến số ca bệnh trong nước.
Trong khi Đài Loan đang đối phó với sự gia tăng các ca bệnh tại địa phương.
Con số nhìn chung vẫn được coi là mức thấp.
ca kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 và chỉ có 4 người tử vong do covid mười chín.
Với hơn 99% những người nhiễm bệnh ở thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Đài Loan cho biết đã chấp thuận tiêm mũi nhắc lại thứ hai.
Cho người cao tuổi cũng như người dân tại các cơ sở chăm sóc dài hạn.
Những người có hệ thống miễn dịch bị tổn hại, bao gồm cả bệnh nhân phải lọc máu.
Và những người đã được cấy ghép nội tạng nằm trong nhóm được tiêm mũi tăng cường thứ ba.
Việc tiêm mũi tăng cường thứ hai hoặc thứ ba nên được triển khai sau ít nhất 5 tháng.
Sau lần tiêm cuối cùng và có thể lựa chọn trong số các loại vaccine của Moderna.
Pfizer BioNTech, Medigen hoặc Novavax do Đài Loan sản xuất.
Khoảng 80% trong số 23 triệu người dân Đài Loan hiện đã được tiêm hai mũi vaccine cơ bản.
Và hơn một nửa đã được tiêm liều nhắc lại, trong khi yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc vẫn được duy trì.
Chính quyền Đài Loan đã ra cảnh báo rằng số ca mắc COVID-19 sẽ tăng hơn nữa.
Do biến thể Omicron dễ lây nhiễm hơn.
Hiện Trung Quốc vẫn đang áp dụng chính sách Zero Covid để chống dịch.
Bên cạnh đó, việc bao phủ vaccine đối với đất.
Nước đông dân nhất thế giới cũng đang được đẩy nhanh tiến độ.
Nhằm mục tiêu tạo ra miễn dịch cộng đồng, sớm đẩy lùi và giảm thiểu tỷ lệ tử vong do COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế Nhật Bản, vào ngày 22 tháng 4, Lao động và Phúc lợi nước này cho biết.
Tính đến ngày 20 tháng 4, đã có trên 61 triệu người dân ở xứ sở Hoa Anh Đào.
Hoàn thành tiêm vaccine mũi tăng cường thứ ba, chiếm khoảng 48,2% tổng dân số.
Đáng chú ý, trong khi 80% người trên 70 tuổi và 70% người từ 60 đến 70 tuổi.
Thì chỉ có 26.
Người thuộc độ tuổi từ 20 đến 30 và 29,5% người thuộc độ tuổi từ 30 đến 40 đã tiêm vaccine mũi thứ ba.
Theo giới chuyên gia y tế Nhật Bản, việc giới trẻ nước này tỏ ra thờ ơ với mũi tăng cường.
Có thể ảnh hưởng tiêu cực tới nỗ lực kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của chính quyền các cấp.
Thực tế cho thấy tại một phòng khám ở quận Shibuya, thủ đô Tokyo.
Tất cả 65 trường hợp đến khám bệnh để điều trị các triệu chứng do mắc covid mười chín.
Từ tháng 2 đến nay đều chưa tiêm vaccine mũi thứ ba.
Các bệnh nhân này đều có nguy cơ bị nặng hơn như đau rát họng.
Khó nuốt thức ăn, đau nhức cơ thể và sốt cao.
Trong một diễn biến khác, tại một cuộc họp thảo luận về các biện pháp phòng dịch ngày 21 tháng 4.
Chính quyền thủ đô Tokyo đã quyết định tiếp tục duy trì giai đoạn tái bùng phát dịch bệnh.
Thêm một tháng nữa nhằm sẵn sàng đối phó với khả năng tăng mạnh trở lại số ca mắc COVID-19 mới.
Sau kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Thời gian áp dụng từ nay đến ngày 22 tháng 5.
Các nhà hàng tại Tokyo sẽ được nới lỏng mức giới hạn số lượng khách theo nhóm từ 4 người lên 8 người.
Nhưng vẫn hạn chế thời gian ăn uống trong 2 giờ đồng hồ và chỉ được phục vụ đồ uống có cồn đến 21 giờ.
Trường hợp toàn bộ khách đều được xác nhận âm tính với virus SARS-CoV-2.
Thì sẽ không bị giới hạn số lượng khách theo nhóm hoặc thời gian ăn uống tại nhà hàng.
Bên cạnh đó, chính quyền Tokyo kêu gọi người dân thủ đô cùng hợp tác ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Bằng việc hoàn tất tiêm chủng vaccine mũi tăng cường thứ ba trước khi tham gia di chuyển du lịch.
Trong tuần lễ vàng sắp tới.
Thủ đô Tokyo cùng với tỉnh Osaka cũng là hai địa phương không áp dụng chương trình hỗ trợ du lịch.
Theo vùng của chính phủ Nhật Bản nhằm tránh gia tăng đột biến số lượng người di chuyển đến Tokyo.
Trong dịp nghỉ lễ này.
Trong ngày 21 tháng 4, Nhật Bản ghi nhận thêm 47.131 ca mắc COVID-19 mới với 51 ca tử vong.
Thủ đô Tokyo ghi nhận thêm 6.713 ca mắc COVID-19 mới.
Ít hơn 1.800 ca so với cùng thời điểm một tuần trước với 8 ca tử vong.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như là giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.